Khoảng 3 giờ sáng nay tại xã Mã Ba, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng bất ngờ xảy ra mưa rông lốc xoáy.
Làm tốc mái nhiều nhà dân, gãy đổ nhiều cây hoa màu, trong đó hai xóm Kéo Nạm và Lũng Hoài bị thiệt hại nặng nề.
Trong sáng nay, cấp ủy chính quyền địa phương phối hợp với các lực lượng chức năng đã tiến hành.
Rà soát thống kê thiệt hại do mưa lốc xoáy gây ra trên địa bàn tại xóm Lũng Hoài.
Nhiều hộ gia đình và trụ sở cơ quan bị tốc mái hoàn toàn, riêng trụ sở công an xã Mã Ba bị gió lốc.
Thổi bay toàn bộ phần mái nhà, rất may là không có thiệt hại về người. Sau khi ghi nhận thông tin.
Từ xã Mã Ba, công an huyện Hà Quảng đã huy động hơn 30 cán bộ chiến sĩ trực tiếp đến hỗ trợ nhân dân.
khắc phục hậu quả do mưa rông lốc xoáy gây ra